Ngày 23 tháng 11, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng với đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Long.
Đã có buổi tiếp xúc với cử tri xã Hiếu Nghĩa, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Tại buổi tiếp xúc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh thông báo với cử tri kết quả kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Phó Chủ tịch nước cho biết, trong kỳ họp vừa qua, Quốc hội đã thông qua luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.
Nhằm thể chế hóa các nghị quyết của Đảng, thực hiện tốt hơn nữa công tác này trong thời gian tới.
Để có sự vào cuộc đồng bộ, quyết liệt, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đề nghị phát huy tốt vai trò của.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp và các tổ chức thành viên, đặc biệt là của mỗi người dân trong phát hiện, tố giác tội phạm.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cũng ghi nhận những ý kiến, kiến nghị chính đáng của cử tri về công tác phòng chống tội phạm ma túy.
Việc thực hiện các chính sách đền ơn đáp nghĩa, vấn đề giá cả vật tư nông nghiệp và đầu ra cho nông sản.
Việc nâng cấp, mở rộng các quốc lộ qua địa bàn tỉnh Vĩnh Long.